Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tiền tệ Quốc gia đã chủ trì cuộc họp của hội đồng để phân tích đánh giá tình hình trong nước và quốc tế.
Nhất là tác động của đại dịch COVID-19 tới sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước nhằm đưa ra các giải pháp hỗ trợ thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, tuy kinh tế toàn cầu sụt giảm mạnh mẽ do dịch COVID-19, hầu hết các nước đều nới lỏng chính sách tài khóa để giữ an sinh cho người dân.
Nhưng trong bối cảnh đó, Việt Nam đã kiểm soát được dịch bệnh do có quyết sách kịp thời nên 3 tháng qua không có ca nhiễm trong cộng đồng, đặc biệt là thực hiện được mục tiêu kép đó là kiểm soát được dịch bệnh và không để nền kinh tế bị đứt gãy, bảo đảm an sinh xã hội cho những người yếu thế.
Lạm phát tăng không đáng kể, giữ được kinh tế vĩ mô, điều hành tỷ giá thành công.
Thủ tướng vui mừng thông báo chưa năm nào chúng ta được mùa và được giá về lương thực lớn như năm nay. Trong đó khó khăn thì nông nghiệp vẫn luôn là chỗ dựa, là nền tảng để chúng ta vượt qua. Thị trường chứng khoán ổn định, các lĩnh vực trọng yếu đi lên mạnh mẽ, tuy có khó khăn nhưng thu ngân sách đạt khá so với dự toán.

thủ tướng vui mừng thông báo chưa năm nào chúng ta được mùa và được giá về lương thực lớn như năm nay trong đó khó khăn thì nông nghiệp vẫn luôn là chỗ dựa là nền tảng để chúng ta vượt qua thủ tướng vui mừng thông báo chưa năm nào chúng ta được mùa và được giá về lương thực lớn như năm nay
thủ tướng vui mừng thông báo chưa năm nào chúng ta được mùa và được giá về lương thực lớn như năm nay thủ tướng vui mừng thông báo chưa năm nào chúng ta được mùa và được giá về lương thực lớn như năm nay